Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang tác động vào mọi ngành, mọi lĩnh vực ở nước ta.
Ngành du lịch cũng đứng trước yêu cầu nhanh chóng phát triển theo mô hình du lịch thông minh.
Nhờ sự hỗ trợ của công nghệ nhằm cung cấp dịch vụ tốt nhất cho du khách.
Tuy nhiên, trong quá trình ứng dụng công nghệ thông tin, ngành du lịch vẫn gặp những hạn chế cần phải khắc phục.
Ngành du lịch đang tích cực ứng dụng công nghệ thông tin trong việc xây dựng chiến lược chuyển đổi số.
Phát triển du lịch thông minh, phát triển chính quyền điện tử, đổi mới môi trường phục vụ, hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Tuy nhiên, hệ thống chính sách để tạo ra khuôn khổ pháp lý để việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Sử dụng thông tin, bảo mật thông tin cũng như khai thác, chia sẻ thông tin đến nay chưa có một văn bản quy định cụ thể.